Ngọc Nhuế, xã Tân Phúc, huyện Ân Thi khi lực lượng quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phát hiện ô tô chở 2,1 tấn nội tạng lợn.
Đựng trong các bao tải và thùng nhựa màu xanh.
Toàn bộ số nội tạng đều có biểu hiện chuyển màu, đang trong quá trình phân hủy, bốc mùi hôi thối.
Đối tượng vận chuyển là Nguyễn Duy Huy, chú quán tại Hà Đông, Hà Nội.
Không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Đang vận chuyển số nội tạng lợn trên mang ra Hải Dương để tiêu thụ. Hiện các cơ quan chức năng đã tạm giữ phương tiện, đồng thời phạt Nguyễn Duy Huy số tiền là 10 triệu đồng cùng toàn bộ chi phí tiêu hủy.
Thưa quý vị, qua 7 kỳ Festival nghề truyền thống Huế, lễ hội áo dài năm 2019 với chủ đề.
Áo dài trên con đường di sản đã chính thức được khai mạc trong tối qua tại cổng Ngọ Môn, Đại Nội Huế.
Với 16 bộ sưu tập áo dài đặc sắc, lễ hội năm nay đã góp phần.
tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu
Làm thắng cảnh nổi tiếng trên con đường di sản miền Trung đến với du khách thập phương.
Danh lam thắng cảnh nổi tiếng của các tỉnh thành miền Trung như thành Nhà Hồ Thanh Hóa.
Phong Nha Kẻ Bàng, Quảng Bình, phố cổ Hội An, Quảng Nam đã trở thành chủ đề chính trong 16 bộ sưu tập áo dài đặc sắc.
Mỗi bộ sưu tập là câu chuyện về một thời vàng son được 17 nhà thiết kế thể hiện một cách sống động.
Bắt mắt trên dáng áo dài Việt Nam với dòng vải lụa quý của làng nghề Việt.
Các nghệ nhân chắt lọc, cách điệu tạo nên vẻ đẹp độc đáo cho các mẫu thiết kế.
Với màn trình diễn đặc sắc cùng với hệ thống âm thanh ánh sáng được dàn dựng công phu.
Lễ hội áo dài đã để lại nhiều ấn tượng mới mẻ trong lòng du khách.
Lần đầu tiên đến Huế được tham dự lễ hội áo dài, tôi cảm thấy chương trình được đầu tư rất hoành tráng, dàn dựng công phu, hấp dẫn.
Kültürünün bu kadar zengin olduğunu. Nhiều ý tưởng mà lần đầu tiên là thấy rất nhiều.
Nhà thiết kế có những cái bộ sưu tập mà là đẹp.
Bên cạnh việc giới thiệu hình ảnh áo dài Việt Nam, các nhà thiết kế trẻ mong muốn được gìn giữ chất lụa truyền thống của làng nghề Việt.
Với ý nghĩa đó, lễ hội áo dài đã trở thành một món đặc sản không thể thiếu trong mỗi kỳ Festival Huế.
Dịp nghỉ lễ này, công viên Thủ Lệ là một trong những điểm vui chơi thu hút đông khách của thủ đô Hà Nội.
Dự kiến là công viên sẽ đón trên 200.000 lượt khách, tăng 12-15% so với mọi năm.
Trong khi đó, công viên nước Hồ Tây trong những ngày qua cũng luôn là điểm đến ưa thích của người dân khi mà thời tiết dù mới đầu hè đã đạt đỉnh nóng.
Do lượng khách vui chơi tăng cao, Ban quản lý công viên Thủ Lệ cũng thực hiện nhiều phương án để giữ gìn trật tự chung.
Cùng với đó tăng cường bổ sung nhiều điểm mới để công viên đặc sắc thu hút khách tham quan.
Dịp này, ban quản lý công viên cũng cho biết đã bổ sung thêm nhiều loài động vật mới.
Như hươu cao cổ, hổ trắng, hà mã.
Bên cạnh đó, các khu vui chơi, nhà chờ miễn phí cũng được bố trí phục vụ khách tham quan.
Dự kiến trong các ngày nghỉ lễ tiếp theo, lượng khách đến với công viên Thủ Lệ sẽ ngày càng đông.
Trong khi đó, ngày hôm qua 28 tháng 4, công viên nước Hồ Tây cũng đón nhận hàng nghìn người dân tới vui chơi.
Đông đúc nhất là khu vực sông Lười với mực nước chỉ khoảng 1 mét.
Không cần biết bơi, du khách có thể đi bộ hoặc ngồi phao thả trôi theo dòng nước.
Dù là ngày nghỉ lễ nhưng giá vé vào cổng không tăng so với ngày thường.
Cụ thể là 160.000 đồng một vé người lớn và 130.000 đồng cho một vé trẻ em dưới 1,3 mét.
Trong những ngày tháng 4 lịch sử, nhiều đoàn công tác trong đất liền đã vượt sóng đến thăm quân và dân của huyện đảo Trường Sa, nơi tuyến đầu của Tổ quốc.
Một đặc sản không thể thiếu trong những chuyến công tác này đó là những buổi biểu diễn bởi những nghệ sĩ, những ca sĩ, những nhạc công chuyên nghiệp trẻ trung được mang đến Trường Sa.
Trong thời đại công nghệ thông tin, nhiều người nghĩ văn nghệ quần chúng đã gần hết đất diễn.
Nhưng không, lính đảo Trường Sa vẫn cần lắm những buổi biểu diễn như thế này.
Bởi nơi đảo xa, mạng internet là một thứ xa xỉ.
Được thưởng thức, được giao lưu, được hòa vào lời ca, điệu nhảy, đó là điều luôn mong muốn của các chiến sĩ.
Vì một năm họ chỉ có cơ hội vài lần.
Hôm nay và các đoàn ra thăm thì là chúng tôi lại có thêm một cái động lực để đẩy cái phong trào văn hóa văn nghệ của đơn vị là lên một bước mới.
Đặc biệt là hôm nay là cái quá trình giao lưu văn nghệ, văn hóa văn nghệ nó là một cái món ăn tinh thần rất lớn.
Cổ vũ rất kịp thời đối với chúng tôi trong quá trình thực hiện nhiệm vụ nơi đảo xa.
Đoàn công tác số 5 ra thăm Trường Sa có diễn viên thuộc hai đoàn nghệ thuật của tỉnh Yên Bái và tỉnh Vĩnh Long.
Phần lớn các nghệ sĩ, diễn viên đều chưa một lần đến với Trường Sa.
Gần 20 nghệ sĩ, diễn viên của hai tỉnh đã hợp lại thành một đoàn văn công dã chiến với đầy đủ trang bị, âm thanh, ánh sáng.
Ngay cái buổi đầu tiên được biểu diễn các nghệ sĩ diễn mà gần với các chiến sĩ Trường Sa ngồi phía trước này này.
Hầu hết là ai cũng rưng rưng nước mắt, thật sự là xúc động, cảm động nữa.
Khi thấy rằng là chúng ta ở nơi đất liền có những cái chương trình đặc sắc như vậy và nhiều những cái hỗ trợ cho chương trình biểu diễn.
Mặc dù đem đến đây thì rất là gọn nhẹ, nhưng chúng tôi cảm thấy là cảm nhận một cái cảm xúc của mình dành cho các chiến sĩ rất là nhiều.
Và muốn gửi tặng cho các chiến sĩ thật là nhiều những bài hát hay, những điệu múa đẹp.
Và gửi tới các chiến sĩ những tình cảm thân thương của các nghệ sĩ đối với các chiến sĩ.
Biểu diễn dưới chân cột mốc chủ quyền Trường Sa, không phải nghệ sĩ, diễn viên nào cũng có vinh dự này.
Chính vì vậy, các nghệ sĩ, diễn viên luôn cháy hết mình với những tiết mục hoạt náo sôi động.
Hay đằm thắm, trữ tình với những bài hát ca ngợi quê hương, biển đảo.
Một cái cảm giác mà nó lâng lâng, cảm giác mà mình nó nói chung là nó rất là khó tả.
Nhưng mà nó thôi thúc mình.
Sẽ phải làm sao mà hết mình để phục vụ bà con nhân dân cùng các chiến sĩ được tốt nhất.
Lúc đó là lòng yêu nghề của mình nó vươn lên rất là cao.
Diễn chúng em diễn cảm giác thấy rất là sung.
Và cảm thấy không chỉ riêng bọn em mà là tất cả các chiến sĩ trên tất cả các đảo đều tạo điều kiện.
Và tạo nên nguồn cảm hứng cho đoàn văn công chúng em ạ.
Không sân khấu.
Thậm chí không có hệ thống âm thanh. Nhưng các nghệ sĩ, diễn viên và nhiều thành viên trong đoàn công tác.
Vẫn đem lại niềm vui cho những người lính đảo, nhà sàn.
Vì họ biết rằng chỉ ít phút nữa thôi, các anh lại trở lại nhiệm vụ thường nhật là bảo vệ chủ quyền thiêng liêng.
Của Tổ quốc.
vâng giờ trường xa vùng biển đảo thiêng liêng của tổ quốc
Sa, vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Chúng ta sẽ quay trở lại đất liền với những làng quê Việt Nam.
Thưa quý vị, cứ bắt đầu vào hè thì khắp các làng quê đồng bằng Bắc Bộ lại tràn ngập những cánh diều.
Và đây cũng là khoảng thời gian mà hội thả diều tại làng Đan Tảo, Sóc Sơn, Hà Nội bắt đầu khai hội.
Thu hút sự tham gia của đông đảo người dân địa phương cũng như là du khách thập phương.
Những cánh diều, một món đồ chơi quá đỗi thân thương và gần gũi, dường như đang dần trôi xa khỏi ký ức của những đứa trẻ thời nay.
Cuộc sống với khói xe, đèn đường, những tòa cao ốc hay là những giờ học mệt nhoài, căng thẳng.
Còn đâu là thời gian và nơi trốn cho diều bay cao, dập dìu trong những buổi chiều đầy gió.
Thế nhưng đến với lễ hội thả diều làng Đan Tảo thì quý vị sẽ được sống lại những ký ức đẹp đẽ.
Những khoảnh khắc cùng bạn bè căng dây thả những cánh diều nhiều màu sắc.
Thăm làng Đan Tảo những ngày đầu hè, chúng ta sẽ thấy được tình yêu của người dân nơi đây dành cho những cánh diều.
Với người dân ở đây, cánh diều không chỉ là trò chơi dân gian mà còn là nét đẹp văn hóa từ bao đời nay.
Ông Đỗ Ba Sơn là phó thôn cũng đã có ý kiến đôi phần rồi.
Tôi chỉ xin có một vài kiến nhỏ như thế này thôi.
Tức là về lịch sử hội diều thì.
Các cụ kể lại rằng là từ lâu lắm rồi, từ xưa có một bà nữ tướng.
Mới làm nhiệm vụ là nuôi quân, rèn quân ở trong khu rừng ở đây.
Bên kia là ngày xưa gọi là rừng đấy, chứ phải gọi là rừng đan.
Thế thì để cho quân sĩ những lúc mà rảnh rỗi khỏi nhớ nhà và đỡ mệt mỏi.
Thì bà có mới bày cho cách là làm diều.
Và thả diều trong những đêm trăng sáng.
Thì các cụ kể lại như thế, truyền thuyết là như vậy.
Thì sau này đến đời ông cha chúng tôi lại kể lại cho chúng tôi như thế.
Và từ đấy thì hội diều đã trở thành một lễ hội truyền thống của thôn Đan Tả chúng tôi.
Điểm độc đáo của lễ hội diều Đan Tảo đó là những con diều dự thi đến từ những dòng họ trong làng.
Và ngay sau đây những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trí ạ.
Hòa Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao hai tàu tuần tra kết hợp tìm kiếm cứu nạn CN09.
Và 10 cano cao tốc cho bộ đội biên phòng tp hcm.
Đây là những phương tiện hiện đại nhất mà đơn vị này được trang bị tính đến thời điểm hiện tại.
Hai chiếc tàu mang số hiệu PB 141901 và PB 141902 do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu Sơn Hải.
Thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chế tạo.
Tàu CM 09 có chiều dài 30 m, chiều rộng 6,7 m, lượng giãn nước tối đa 160 tấn, 8 thủy thủ hoạt động nghiệp vụ.
Vật liệu thân vỏ làm bằng thép cường độ cao.
Tàu được lắp thiết bị hàng hải hiện đại như máy đo độ sâu GFE 680, máy đo tốc độ GLN 205.
Định vị vệ tinh GLR 7800, máy thu bản đồ thời tiết.
Hệ thống báo cháy tự động.
Đặc biệt tàu CM 09 có sức chịu sóng gió cấp 7, cấp 8, tốc độ lớn nhất 20 hải lý một giờ.
Chạy liên tục trong 24 giờ, thời gian hoạt động tối đa 10 ngày ở vận tốc 9 đến 10 hải lý một giờ.
Số người được cứu tối đa 25 người.
Bên cạnh đó, tàu CM 09 được trang bị nhiều loại vũ khí, khí tài hiện đại.
Đáp ứng công tác tuần tra bảo vệ toàn vẹn chủ quyền, an ninh biên giới biển đảo.
Việc trang bị tàu CN 09 cho Bộ đội Biên phòng Tp Hcm có ý nghĩa rất quan trọng.
Giúp góp phần nâng cao hiệu quả quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới biển.
Và cửa khẩu cảng của thành phố, đồng thời tăng cường khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Và tuần tra kiểm soát, phòng chống giảm nhẹ thiên tai, thực hiện cứu hộ cứu nạn.
Nâng cao khả năng phối hợp với các lực lượng trên biển.
Mới đây, một hãng hàng không tại Việt Nam đã xin tăng khai thác 30 máy bay trong năm 2024.
Nhưng Cục Hàng không Việt Nam chưa đồng ý vì cần phải xem xét kỹ lưỡng về quy định.
Cũng như nhu cầu của thị trường và kết cấu hạ tầng hàng không.
Trong báo cáo gửi Bộ Giao thông Vận tải mới đây, Cục Hàng không đánh giá hãng Bamboo Airways.
Đủ điều kiện để cấp lại giấy phép kinh doanh vận chuyển hàng không với nội dung thay đổi.
Về người đại diện, tăng vốn điều lệ, bổ sung danh sách chi nhánh.
Tuy nhiên, đối với nội dung thay đổi khai thác trên 30 máy bay, Cục Hàng không cho rằng.
Đây là vấn đề cần xem xét một cách kỹ lưỡng, thấu đáo. Cụ thể phải dựa trên nhu cầu của thị trường.
Cơ sở hạ tầng, năng lực của hãng hàng không và thực tế việc đảm bảo giám sát an toàn hàng không của Cục Hàng không.
Cùng với đó, Cục Hàng không cho biết, nguồn lực hiện tại của Cục chỉ đảm bảo quản lý được đến 256 tàu bay.
Đăng ký quốc tịch Việt Nam.
Trường hợp hãng hàng không mới khai thác thêm 30 máy bay sẽ vượt quá năng lực giám sát của cục.
Do đó, Cục Hàng không kiến nghị Bộ Giao thông xem xét cấp lại giấy phép kinh doanh vận chuyển hành khách.
Của Bamboo Airways.
Sau khi hãng có văn bản giải trình, Cục Hàng không sẽ tiếp tục kiểm tra thẩm định và báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Bệnh viện huyện Nhà Bè và Bệnh viện quận 2 vừa chính thức triển khai phương án hỗ trợ chuyển giao các dịch vụ kỹ thuật khám chữa bệnh.
Đây là chương trình nằm trong đề án nâng cao chất lượng khám chữa bệnh tuyến cơ sở của Sở Y tế Tp hcm.
Là địa bàn vùng xa, bệnh viện huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh gặp nhiều khó khăn về nhân lực y tế.
Cơ sở vật chất còn thiếu thốn. Trước thực tế đó, phương án hỗ trợ chuyển giao các dịch vụ khám chữa bệnh giữa bệnh viện quận 2.
Và bệnh viện huyện Hóc Môn về chuyên môn khám chữa bệnh.
Ekip gây mê hồi sức phẫu thuật cùng một số trang thiết bị dụng cụ cần thiết phục vụ cho chẩn đoán và phẫu thuật.
Giúp người dân huyện Nhà Bè được khám chữa bệnh chất lượng ngay tại nơi mình sinh sống.
Đồng thời giảm tải áp lực cho các bệnh viện tuyến trên.
Hàng trăm cánh diều bay rợp trời ở Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận trong dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay.
Đã thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước. Đây cũng là một trong những hoạt động thường niên và khởi động mỗi dịp đầu hè dành cho du khách.
Với chủ đề Hello Sunny, lễ hội diều vừa được tổ chức đã quy tụ hàng trăm con diều lớn nhỏ.
Được tạo hình với các loài động vật biển như bạch tuộc, cá mập, cá đuối, mực cua.
Đã làm du khách trong và ngoài nước bất ngờ và thích thú.
Ngay sau khi nghi thức khai mạc là những tiết mục ca múa nhạc sôi động, hàng trăm cánh diều đủ màu sắc kích thước.
Đã được du khách thả bay lượn trên bầu trời xanh trong của miền biển Phan Thiết.
Lễ hội diều cùng nhiều hoạt động giải trí hấp dẫn sẽ được diễn ra tại bãi biển The Cliff đến hết tháng 8.
Bên cạnh thả diều, du khách và các em nhỏ còn được tham gia các trò chơi như nhà phao trượt nước.
Banh đụng, xe điện cân bằng, làm bánh pizza trang trí sáng tạo sinh vật biển.
Đây không chỉ là sân chơi tưng bừng nhộn nhịp mà còn đầy ý nghĩa đối với du khách.
Đặc biệt là những gia đình trẻ em thành thị vốn không có nhiều dịp tiếp xúc với những hoạt động trò chơi ngoài trời.
Thưa quý vị, chọn đề tài về lịch sử, văn học vốn đã kén khán giả.
Song đến nay, tác phẩm nhạc kịch Tiên Nga của đạo diễn Thành Lộc đã đạt được đêm diễn thứ tư.
Với khán phòng luôn chật kín.
Và trong đợt diễn lần này thì cùng với sự góp mặt đặc biệt của nghệ sĩ ưu tú Quế.
Trân trong vai Kiều Nguyệt Nga và Sáng Phương Nam cũng đã gặp gỡ với ekip.
Để tìm hiểu quá trình giữ lửa cho dòng kịch đặc thù này.
Với cái thông điệp của ấn văn thơ của cụ Đồ Chiểu.
Trai thời trung hiếu làm đầu, gái thời đức hạnh làm câu trao mình.
Và trong Thiên Nga của chú thì chú muốn.
Kiều Nguyệt Nga bên cạnh những điều đó thì có một cái sự mạnh mẽ và kiên cường hơn.
Trải qua nhiều giông tố, nhiều thử thách cam go của cuộc đời.
Trân rất là lo khi mà bước vào lĩnh vực nhạc kịch.
Thì sợ là mọi người cũng đã quen với lại cái hình ảnh đó.
Nhưng mà một điều tôi cảm thấy là rất là yên tâm.
Đó là Trân đã được lọt vào tay của ông phù thủy sân khấu rồi.
Đó là chú Thành Lộc. Chú là một người rất là am tường về.
Rất là nhiều loại hình nghệ thuật khác nhau.
Rồi học cách phát âm cho nó một cách mộc mạc nhất.
Nhưng mà cũng vẫn rất là sang theo đúng giai điệu của âm nhạc.
Tiên Nga không chỉ gây dựng lại niềm tin của khán giả.
Vào dòng kịch lấy cảm hứng thi ca lịch sử.
Mà còn với dòng kịch sử dụng nhạc sống trong nước.
Âm nhạc của tất cả các suất diễn đều được tạo nên với nhạc sĩ Đức Trí.
Các nhạc công và dàn hợp xướng Sài Gòn Choir ngay tại khán phòng.
Thêm thắt tiếng cười vừa vặn cùng những thông điệp.
Xã hội cập nhật.
Mỗi lần quay lại Tiên Nga, khán giả luôn tìm thấy những giá trị.
Những lớp diễn được làm mới.
Một trong những nguyên tắc mà chúng tôi bắt buộc phải tuân thủ.
Đó là yếu tố giải trí.
Muốn một cái tác phẩm nghệ thuật đến được với người xem.
Muốn lồng vào đó bài học gì, câu chuyện ra làm sao.
Thì nó phải thỏa mãn được cái tính giải trí cho công chúng.
Thì sau đó những cái bài học nào mà nó ẩn từ phía dưới đó.
Nó mới đến với người xem một cách thỏa mãn được.
Bởi vì ngày nay chúng ta đang sống ở một cái.
Thế giới phẳng về cả các hoạt động giải trí nghệ thuật.
Con người ta không bỏ tiền ra để người ta bị dạy đời.
Để bị dạy khôn.
Người ta phải thỏa mãn cái nhu cầu giải trí trước.
Nghe nhạc hay, một cái câu chuyện hấp dẫn.
Khi người ta thỏa mãn cái nhu cầu giải trí đó.
Thì người ta mới thấm nhuần một cái bài học nào đó.
Một cái thông điệp nào đó đến với người xem.
Thôi thôi, xin mọi người hãy bình tâm. Hãy.
lòng yêu mọi người
Khán giả.
Lòng yêu mến và sẻ chia trên mạng xã hội.
nên chỉ trong những tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Vở kịch nhận được hai giải thưởng về văn hóa.
Giải thưởng Mai Vàng cho tác phẩm sân khấu được yêu mến nhất.
Và một giải thưởng có tính chuyên môn cao mà 5 năm tổ chức một lần.
Giải nhất Giải thưởng Văn học Nghệ thuật Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai năm 2000.
Khi chúng tôi làm Thiên Nga.
Thì giải thưởng không phải là mục đích để mình hướng đến.
Nó chỉ là cái thành quả.
Mà sau này thì mọi người mới biết là mình.
Được một cái giải thưởng như vậy.
Khi chúng tôi bắt đầu làm Thiên Nga.
Thì bản thân tôi là cái người cầm trịch cho cái dự án này.
Tôi cảm thấy mình bị cô đơn.
Mình không cảm thấy lạc lõng.
Nhưng mà mình vẫn cảm thấy bị cô đơn.
Bởi vì trong một cái bình diện sân khấu chung là không có ai.
Người ta thích làm những cái vở đề tài cổ trang.
Và cả thi ca nữa.
Và người ta nghĩ là những cái tác phẩm như vậy thì sẽ rất là khó bán vé.
Lần này chúng tôi nhận được cái giải thưởng như thế.
chúng tôi cảm thấy mình hạnh

Mình không cảm thấy là mình bị lạc lõng.
Mình không thấy bị cô đơn.
Cái con đường hành nghề.
Hành nghiệp của chúng tôi luôn luôn có sự dõi theo.
Trước nhất là phải từ công chúng.
Được công chúng công nhận và nuôi dưỡng nó.
Để cho nó trở thành một cái thành quả như bây giờ.
rồi chúng tôi sẽ còn hạnh phúc
Mời quý vị cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Hoàn toàn nằm trong vùng tác động của vùng thấp nóng.
Ngày hôm qua ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc thì trời đã có nắng mạnh.
Và nắng nóng xảy ra ở rất nhiều nơi.
Sang đến ngày hôm nay, tình trạng nắng nóng ở Bắc Bộ vẫn chưa được cải thiện.
Nắng nóng tiếp tục mở rộng ra các tỉnh Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Riêng vùng núi Bắc và Trung Trung Bộ có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ 38 đến 39 độ C.
Các tỉnh Trung Bộ nắng nóng có khả năng kéo dài đến ngày 1 tháng 5.
Và thấp nóng mở trở lại, gió phơn cũng hoạt động mạnh mẽ hơn.
Đồng nghĩa với việc là nắng và nóng ở miền Trung ngày hôm nay sẽ tăng dần.
Nhiệt độ cao nhất ở vào khoảng 37 38 độ C.
Thậm chí là có vùng lên đến tận 41 độ C.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí.
Giảm xuống dưới 45% ở một số vùng.
Thì sẽ xảy ra tình trạng là khô và nắng nóng gay gắt.
Trong khi Bắc Bộ và miền Trung vẫn đang xảy ra nắng nóng ở trên diện rộng.
Thì ở phía Nam lại đang có dấu hiệu chuyển mùa.
Nguyên nhân là do khối không khí biển đã ổn định bắt đầu suy yếu.
Tạo điều kiện cho những nhiễu động ở phía đông di chuyển vào trong đất liền.
Chiều và tối nay thì sẽ gây mưa rào và rông trong khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Cũng như là miền Đông của Nam Bộ.
Do mưa xuất hiện dù về chiều.
Thế nhưng ẩm thì cũng làm cho nhiệt độ giảm nhẹ, cao nhất ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên là từ 33 đến 35 độ C.
Ngày hôm qua là ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4.
Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh ở miền Nam Bộ xuất hiện mưa dông lớn.
Tạo cảm giác mát mẻ cho người dân sau những ngày chống chịu nắng nóng oi bức 40 độ C.
Nhiệt độ ngày hôm nay giảm nhẹ xuống còn khoảng 33 đến 35 độ C.
Kiểu thời tiết mưa như thế này thì sẽ duy trì trong ngày hôm nay.
Và kéo dài đến hết ngày 2 tháng 5.
Kèm theo là hiện tượng rông lốc hay là có gió giật.
Do vậy, việc người dân hết sức lưu ý vui chơi.
Đặc biệt là tắm biển là hiện tượng lốc xoáy gây đổ ngã cây cối.
Còn bây giờ là phần dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.